Từ hôm nay 15 tháng 9 đến hết ngày 21 tháng 9, thành phố Đà Nẵng tiến hành tiêm mũi 1 vaccine AstraZeneca cho gần 200.000 người.
Đây là đợt tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 quy mô lớn nhất từ trước đến nay tại Đà Nẵng.
Và sẽ tiêm cho tất cả người dân từ 18 cho tới 65 tuổi, không theo các nhóm đối tượng ưu tiên như trước đây.
Trong đợt này, thành phố Đà Nẵng đã giao cho Ủy ban nhân dân các quận huyện chủ trì.
Xây dựng kế hoạch tiêm vaccine cho tất cả người dân trên địa bàn từ 18 đến 65 tuổi.
Với mục tiêu tiêm nhanh, tiêm đủ, kịp thời cho người dân, các địa phương đã chủ động.
Về cơ sở vật chất, nhân lực và rà soát lập danh sách đầy đủ, không bỏ sót một ai.
Để bảo đảm an toàn, hiệu quả trong quá trình tiêm vaccine, ngành y tế thành phố đã bố trí 120 điểm tiêm.
Tại tất cả các quận huyện trên địa bàn, chia thời gian tiêm chủng theo từng khung giờ để tránh tập trung đông người.
Đảm bảo khoảng cách, phòng lây nhiễm bệnh Covid-19 trong quá trình tiêm chủng.
Phải nói rằng công tác chuẩn bị rồi đón tiếp chúng tôi, rồi tổ chức thực hiện cái việc tiêm chủng rất là bài bản.
Rất là chu đáo và tôi nghĩ rằng nếu như chúng ta triển khai như thế này.
Thì lượng tiêm vaccine và số lượng cũng như chất lượng chắc chắn ở Đà Nẵng sẽ rất là tốt đẹp và thành công.
Trong cái tình hình dịch thì Đà Nẵng bây giờ là chích tiêm cho người dân như vậy.
Nó kịp thời như vậy là rất là đáng quý.
Tại vì người dân ai cũng mong muốn như vậy, như vậy rất là tốt rồi.
Hiện tại, các địa phương cũng đã lên danh sách.
Những người nước ngoài đang cư trú trên địa bàn để nhanh chóng thực hiện tiêm chủng cho nhóm đối tượng này.
Sắp tới Đà Nẵng sẽ tiếp tục tiếp nhận số lượng vaccine rất lớn.
Vì vậy, thành phố cũng kêu gọi lực lượng y tế tư nhân, đặc biệt là những người đã được tiêm đủ hai mũi vaccine.
Đăng ký hỗ trợ cho thành phố trong chiến dịch đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng, mau chóng đạt được miễn dịch cộng đồng.
vì vậy thành phố cũng kêu gọi lực lượng y tế tư nhân đăng ký hỗ trợ cho thành phố trong chiến dịch đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng mạo chóng đạt miễn dịch cộng đồng